Trong dịp Quốc khánh năm nay, toàn bộ công trình đào đường nằm trong phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ của thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạm ngưng để bảo đảm an toàn giao thông.
Chủ đầu tư các công trình này phải có trách nhiệm đôn đốc đơn vị thi công, dọn dẹp vệ sinh khu vực công trường, tái lập lại toàn bộ các đoạn đường đang thi công và trả lại nguyên trạng mặt đường.
Trong dịp lễ ngày 2 tháng 9 năm nay, người dân được nghỉ 3 ngày nên dự kiến các tuyến đường đi đến các khu vui chơi như Suối Tiên, Đầm Sen, Thảo Cầm Viên và các cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh sẽ rất đông người dân đi lại, nhất là vào chiều ngày 31 tháng 8 và buổi sáng ngày 1 tháng 9.